Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đấu tranh triệt xóa đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Võ Văn Quyên trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Thu giữ hơn 65 kg ma túy các loại cùng với nhiều tăng vật khác.
Ngày 29 tháng 1, ban chuyên án phát hiện bắt quả tang đối tượng Huỳnh Trung Dũng đang đưa ma túy cho Nguyễn Bảo Trấn trên địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Võ Văn Quyên đưa để đi giao cho người khác.
Khám xét nơi ở của Quyên, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 64 kg ma túy các loại.
Quyên khai đã nhận ma túy từ Campuchia rồi ngụy trang thành các gói quà và gửi cho các đối tượng thông qua ứng dụng giao hàng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm 3 đối tượng, thu giữ gần 700 gam ma túy các loại.
Đây là các đầu mối mua ma túy của Quyên thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng ở huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, đến trưa ngày hôm nay.
Công an huyện Đức Trọng đã lặn tìm thấy khẩu súng mà đối tượng Nguyễn Thành Trung, 32 tuổi, quê ở Hà Tĩnh.
Trú tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng sử dụng.
Sau khi cướp hơn 3 tỷ từ ngân hàng Trung ương thì Trung đã chạy vào hẻm bên cạnh.
Rồi theo đường tắt tới hồ Nam Sơn, cách hiện trường khoảng 3 km.
Tại đây đối tượng thay toàn bộ đồ mặc trên người, ba lô và xe máy rồi bỏ đá dìm xuống nước. Nó bắn thêm. Khẩu.
Đối tượng sử dụng trong vụ cướp cũng bị vứt xuống hồ Nam Sơn.
Với sự hỗ trợ của lực lượng địa phương, công an huyện Đức Trọng đã tìm thấy và thu giữ hết các tang vật.
Chứng cứ quan trọng trong vụ án, đồng thời tiến hành trả lại tài sản cho bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Danh Thị Mau, trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu về hành vi mua bán người.
Khoảng năm 2013, Danh Thị Mau câu kết cùng một số đối tượng khác tìm kiếm những phụ nữ Việt Nam có nhu cầu lấy chồng Trung Quốc.
Rồi tổ chức cho họ xuất cảnh trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Đối với mỗi nạn nhân, nhóm đối tượng sẽ chi cho gia đình từ 70 đến 150 triệu đồng.
Khi tìm được nạn nhân thích hợp, Danh Thị Mau sẽ đưa nạn nhân đến khu vực biên giới để đồng bọn tổ chức cho họ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tùy thuộc vào độ tuổi và ngoại hình, những người đàn ông Trung Quốc sẽ phải trả cho nhóm đối tượng từ 300 đến 600 triệu đồng.
Sau khi lấy chồng Trung Quốc, một số phụ nữ bị đánh đập, ngược đãi, muốn trở về Việt Nam.
Thì gia đình của họ phải trả lại toàn bộ số tiền đã nhận trước đó.
Từ năm 2013 cho đến khi bị bắt, Danh Thị Mau cùng đồng bọn đã tổ chức cho hơn 100 phụ nữ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Công an Nghệ An vừa chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố có liên quan.
Triệt phá nhóm 32 đối tượng người Việt Nam làm việc tại nước ngoài.
Giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Tăng Quảng Vinh, trú tại phường 11 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng khác trong đường dây trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận, Thanh Hóa và Nghệ An.
Các đối tượng trong đường dây này hoạt động có tổ chức, giả danh cán bộ các cơ quan nhà nước, thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Từ đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại tại nhiều tỉnh thành với số tiền lên đến trên 200 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh để mở rộng chuyên án.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ hai nhóm thanh niên dùng súng bắn nhau làm nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 7 tháng 2, tại khu vực vòng xoay phía trước cảng thủy nội địa Rạch Giá.
Trên địa bàn phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá có hai nhóm khoảng 12 thanh niên đã dùng súng và mã tấu đánh nhau.
Nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết có khoảng 4 người bị trúng đạn, bị thương nhưng chưa xác định được danh tính.
Cơ quan công an chưa xác định được các đối tượng đã gây án và bị hại tại địa điểm xảy ra vụ việc nói trên.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường 4 vỏ đạn đã được bắn ra khỏi súng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang thông tin khác, ngày hôm nay ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã xử lý hơn 8.500 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện, xử lý 8.540 trường hợp vi phạm.
Trong đó, vi phạm về nồng độ cồn xử lý 2.457 trường hợp, 2.254 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Cũng trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết, toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 33 người tử vong, 73 người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Đội cảnh sát giao thông An Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Vừa phát hiện và xử lý một xe khách dường nằm 40 chỗ đã nhồi nhét tới 64 người.
Trong quá trình kiểm soát, lực lượng công an đã phát hiện xe khách biển kiểm soát 61F 00090 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra thực tế, xe khách dường nằm 40 chỗ nhưng nhồi nhét tới 64 người.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe và chủ doanh nghiệp theo đúng quy định.
Đồng thời yêu cầu nhà xe bố trí một phương tiện khác để vận chuyển số hành khách vượt quá quy định. Rồi trắng xuống trắng ơi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Long An.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng vừa đấu tranh xử lý một vụ vận chuyển pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Cụ thể vào lúc 4 giờ ngày 6 tháng 2 trên quốc lộ 62 thuộc khu vực ấp 1 xã Tân Lập.
Huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An, lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Dương.
Sinh năm 1979, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Dương Văn Vàng Em, sinh năm 1973, quê tỉnh Bình Dương.
Đang vận chuyển 279 kg pháo nổ bằng phương tiện ô tô và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Trí và Nguyễn Văn Phương cùng trú tại xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an huyện Tân Châu bắt giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trí và Phương khai.
Do không có tiền tiêu xài nên cả hai bàn nhau đi cướp tài sản.
Cả hai đã cùng nhau đến tiệm tạp hóa mua hai cây dựa mang theo làm hung khí và khống chế cướp xe mô tô.
Điện thoại di động, vòng đeo tay vàng, bông tai vàng và số tiền trên 4 triệu 500 nghìn đồng của một phụ nữ rồi bỏ chạy.
Sau khi cướp được tài sản, Trí và Phương chia nhau tiêu xài.
Đến ngày 3 tháng 2, Trí cùng với Trần Minh Tâm và Nguyễn Tiến Thương mang xe đã cướp được về nhà.
Để tháo rời các bộ phận xe đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Vũng Liêm.
Và công an xã Thanh Bình vừa phát hiện triệt xóa một tụ điểm đánh bạc tại xã Thanh Bình.
Chiều qua, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra khu đất vườn của ông Nguyễn Văn Sĩ, trú tại xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm.
Phát hiện bắt giữ 6 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ gồm hai con gà, nhiều cặp cựa sắt cùng số tiền trên người các đối tượng là trên 35 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Vũng Liêm tiếp tục xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự tài xế Bùi Văn Giàu, 34 tuổi.
Trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vào khoảng 9 rưỡi sáng ngày hôm qua, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Chư Capo, huyện Krông Búc.
Gia đình một người dân trú tại tỉnh Gia Lai làm công nhân ở tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Lắk về Gia Lai ăn Tết.
Khi xe lưu thông đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe khách do tài xế Dầu điều khiển chạy theo hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến xe máy đổ xuống đường và con gái 3 tuổi của anh này bị xe cán tử vong tại chỗ.
Người vợ bị thương được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Theo cơ quan công an, trích xuất camera an ninh cho thấy là tài xế Dầu đã vượt ẩu, lấn làn.
Sau đó va chạm với xe máy của nạn nhân.
Sau vụ tai nạn, cơ quan chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Đồng thời đưa tài xế dầu đi kiểm tra ma túy, nồng độ cồn và kết quả đều âm tính.
Thưa quý vị, mới đây Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Hoàng Nam, công ty cổ phần đầu tư tài chính PFS.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Sau những buổi hội thảo lôi kéo được nhiều người đến với những lời hứa hẹn về một viễn cảnh thu nhập trong mơ.
Với lãi suất được hưởng phần trăm cao trên số tiền góp vốn mỗi tháng.
Những đồng tiền của các nạn nhân cứ thế được đối tượng Hoàng Nam huy động lên đến gần 300 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, để tạo lòng tin, Nam còn hứa hẹn.
Ngay sau khi nhà đầu tư nộp tiền thì sẽ được công ty trả tiền thưởng.
Đáng chú ý, thực tế là công ty PFS không có hoạt động kinh doanh.
Sau khi nhận tiền của các nhà đầu tư, Nam đã sử dụng tiền của nhà đầu tư sau để trả lợi nhuận cho nhà đầu tư trước.
Trả tiền lương cho nhân viên, trả tiền thuê văn phòng.
Số tiền còn lại Nam đã sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân hết và hiện không còn khả năng chi trả.
Hiện đối tượng đang chưa trả được tiền góp vốn cho khoảng 870 hợp đồng đã ký.
Với nhiều ưu điểm.
Như tiện lợi nhanh chóng trong thanh toán, nhiều chương trình khuyến mại.
Thời gian gần đây, ví điện tử đã trở thành hình thức thanh toán được nhiều người dùng lựa chọn.
Đặc biệt trong dịp Tết này, nhu cầu thanh toán, giao dịch trực tuyến tăng cao.
Vì vậy, các đối tượng đã lợi dụng và nhắm vào ví điện tử để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó người dùng cần phải hết sức cẩn trọng để tránh tiền mất tật mang.
Bằng việc đăng tin cho vay lãi suất thấp, các đối tượng này đã lừa đảo lấy thông tin cá nhân.
Rồi tự tạo lập tài khoản ví điện tử đứng tên người vay.
Sau đó các đối tượng yêu cầu nạn nhân cung cấp mã OTP báo về số điện thoại.
Kết nối ví điện tử này với tài khoản ngân hàng của người vay.
Rồi chiếm đoạt tài sản số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Trong trường hợp này, các nạn nhân thậm chí còn chưa có ví điện tử.
Nhưng do thiếu hiểu biết nên các nạn nhân đã dễ dàng sa bẫy khi cung cấp thông tin cá nhân và mã OTP để kẻ lừa đảo lợi dụng kênh trung gian thanh toán này để chiếm đoạt tài sản. Người dùng cũng hạn chế hoặc là không nên đăng nhập hoặc là cung cấp các thông tin cá nhân lên các trang mạng xã hội hoặc đăng nhập vào.
để kẻ lừa đảo lợi dụng kênh trung gian thanh toán này để chiếm đặt tài sản
Bên cạnh việc bảo vệ thông tin cá nhân để bảo vệ ví điện tử an toàn.
Các chuyên gia đưa ra lời khuyên người dùng cần phải tăng cường tính bảo mật cho tài khoản.
Như thường xuyên thay đổi mật khẩu, sử dụng việc xác thực bằng sinh trắc học.
Với đặc tính của sản phẩm ví điện tử là người dùng phải liên kết với một tài khoản ngân hàng.
Và chúng ta phải qua một cái bước xác nhập OTP thứ hai.
Về vấn đề bảo mật về cái lớp OTP thứ hai này cũng là một cái kẽ hở để khiến kẻ gian có thể trục lợi.
Về việc bảo mật với hai lớp mật khẩu này trên sản phẩm ví điện tử.
Thì người dùng nên lưu ý là chúng ta nên sử dụng những cái mật khẩu cũng không dễ nhớ, dễ đoán.
Không dùng những thông tin cá nhân và chúng ta nên thay đổi mật khẩu.
Với tần suất.
Thường xuyên, ví dụ như là theo khuyến nghị là hàng tháng.
Chúng ta cần thiết lập các cái tài khoản cũng như là đăng nhập xác thực bằng sinh trắc học.
Trên các cái ứng dụng ví điện tử.
Đồng thời là trong quá trình sử dụng thì vì là ứng dụng là chạy trên điện thoại.
Thì chúng ta cũng cần phải bảo vệ cái điện thoại của mình.
Tránh cái việc là cung cấp cho đưa điện thoại cho mượn hay là để lộ cái mã pin.
Ngoài ra nữa thì chúng ta cũng khi mà chúng ta thanh toán bằng ví điện tử.
Khi quét các mã QR trên các cửa hàng thì mình cũng có.
Có thể đề phòng cái hiện tượng là có kẻ xấu đã dán đè cái mã QR giả lên trên đó.
Thời gian qua, không ít trường hợp người dân đã bị mất tiền do click vào các đường link lạ.
Hoặc tải các ứng dụng lạ chứa mã độc khiến điện thoại bị chiếm quyền.
Vì vậy trong quá trình giao dịch ví điện tử, người dân cần cẩn thận, suy xét kỹ càng.
Chỉ nên thanh toán và đăng nhập vào những website, ứng dụng.
Điểm chấp nhận có thương hiệu uy tín.
Khi nghi ngờ bị lộ thông tin, người dân cần lập tức thông báo đến các tổ chức thanh toán hay ngân hàng để được hỗ trợ. Hàng năm thì chúng tôi đều có thực hiện các cái việc mà rà soát rồi nâng cấp, đảm bảo cái việc mà cung cấp các dịch vụ an toàn cho người dân, thực hiện các cái công tác về đánh giá, đảm bảo cái hệ thống của mình tuân thủ và đáp ứng các cái tiêu chuẩn cho các cái tổ chức thanh toán quốc tế.
Khuyến cáo rồi khuyến nghị người dân rồi khách hàng trong cái việc mà lưu ý bảo vệ các cái thông tin về giao dịch, bảo vệ thông tin về mật khẩu và các cái mã xác thực thì luôn luôn được chú trọng.
Để đảm bảo nâng cao cái nhận thức của người dân trong cái việc mà thực hiện các giao dịch. Dịp cận Tết, ai cũng bận rộn vội vàng.
Tuy nhiên, trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Người dân cần phải hết sức bình tĩnh và cẩn trọng khi sử dụng ví điện tử.
Hay bất cứ phương thức thanh toán trực tuyến nào cũng cần trang bị tốt những kiến thức.
Kỹ năng sử dụng an toàn để tránh bị trục lợi, lừa đảo từ các đối tượng xấu.